Khi cả nước mở cửa trở lại để tiếp tục phát triển kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Việc mở rộng các hoạt động khám chữa bệnh từ xa vẫn rất cần thiết.
Không chỉ thúc đẩy tiến trình đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động của ngành y tế.
Mà còn giúp tạo nền tảng số cho ngành y tế lưu trữ tài liệu, dữ liệu cho các công trình nghiên cứu sâu hơn.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ khánh thành 1.000 cơ sở y tế khám chữa bệnh từ xa vào chiều nay.
Từ 6 cơ sở đầu tiên, sau 4 tháng cả nước đã có 1.000 cơ sở khám chữa bệnh từ xa.
Đây là kết quả thể hiện tinh thần chỉ đạo quyết liệt, mạnh mẽ của chính phủ.
Trong triển khai chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Sự kiện này càng có ý nghĩa hơn trong phòng chống đại dịch covid mười chín.
Khi 24 ngày qua chúng ta không có ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Thực tiễn hoạt động khám chữa bệnh từ xa trong thời gian dịch bệnh.
Bùng phát đã cho thấy nhiều lợi ích như giúp người dân tiếp cận dịch vụ y tế.
Nhanh chóng, ít tốn kém, an toàn, không cần phải đến bệnh viện.
Khi chưa thấy cần thiết, giúp chấm giảm tải bệnh viện và tập trung đông bệnh nhân dễ lây nhiễm tại các tuyến.
Người dân trên mỗi vùng miền của Tổ quốc chúng ta vừa được sử dụng dịch vụ y tế.
Có chất lượng cao của tuyến ngay tại tuyến cơ sở, hạn chế việc chuyển tuyến quá tải.
Thậm chí người dân ở nhà cũng có thể được bác sĩ tuyến trên khám, hỗ trợ tư vấn.
Điều trị thông qua các thiết bị điện tử thông minh.
Và đặc biệt là chúng ta sẽ sử dụng cái số bác sĩ giỏi chuyên ngành sâu để phục vụ nhân dân.
Thủ tướng nhất trí với Bộ Y tế về quan điểm chủ đạo của đề án khám chữa bệnh từ xa.
Là chất lượng khám chữa bệnh vươn cao, vươn xa.
Thủ tướng mong các thầy thuốc, các y bác sĩ, các cán bộ y tế là những người sẽ đưa quan điểm này.
trở thành một kế hoạch

Trao đổi chuyên môn giữa các tuyến để phục vụ chăm sóc tốt nhất sức khỏe cho mọi người dân.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng khi được biết hành lang khám chữa bệnh từ xa.
Đã được mở sang hai nước bạn Lào và Campuchia.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo Bộ Y tế ấn nút khánh thành hệ thống khám chữa bệnh từ xa.